Tin áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Hiện nay ở vùng biển phía đông bắc đảo Luzon, Philippines có một áp thấp nhiệt đới đang hoạt động.
Vào hồi 16 h ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,6 độ Vĩ Bắc, 123,3 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 25 ba mươi km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 16 h ngày mai ngày 6 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 22,7 độ Vĩ Bắc, 117,7 độ Kinh Đông.
Cách Phúc Kiến Trung Quốc khoảng 130 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 từ 62 đến 74 km một giờ, giật cấp 10.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão trên vùng biển Đông Bắc của Bắc Biển Đông là cấp 3.